Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương để làm rõ hành vi cố ý gây thương tích. Theo hình ảnh camera của người dân ghi lại, vào khoảng gần 17 giờ ngày 7 tháng 12.
Thành điều khiển xe mô tô chở theo một phụ nữ lưu thông trên đường Bùi Ngọc Thu, phường Tương Bình Hiệp, thành phố Thủ Dầu Một.
Khi đi đến khoảng khu phố 5, Thành đã bất ngờ cho xe sang đường đột ngột.
Điều này đã khiến cho hai học sinh đang đi trên một chiếc xe đạp điện phía sau không xử lý kịp thời.
Nên đã đâm trúng đuôi xe của Thành.
Cú va chạm đã khiến cho cả hai xe ngã ra đường.
Tiếp đó một phụ nữ điều khiển xe ô tô ngay sau.
Hai học sinh cũng không xử lý kịp đã lao vào hiện trường vụ tai nạn.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Thành đã dùng chân đạp thẳng vào mặt rồi đấm đá liên tục vào nữ học sinh.
Chưa dừng tại đó, Thành còn tiếp tục lấy trong người ra một cây gậy ba khúc đánh liên tiếp vào người nữ sinh này.
Được biết, Thành từng có một tiền án 8 năm tù giam về tội cố ý gây thương tích.
Còn tại tỉnh Bắc Ninh, chỉ sau hơn 17 giờ gây án.
Lê Anh Chiến.
Là nghi phạm giết người cướp tài sản ở cửa hàng Thế Giới Di Động.
Thuộc địa chỉ tại xã Phương Liễu, huyện Quế Võ.
Đã bị Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh bắt giữ.
Trước đó, vào khoảng 7 giờ ngày 8 tháng 12.
Công an tỉnh Bắc Ninh nhận được tin báo của nhân viên cửa hàng Thế giới di động.
Có địa chỉ tại thôn Giang Liễu, xã Phương Liễu, huyện Quế Võ.
Về việc phát hiện bảo vệ là Nguyễn Quang Hanh bị trói tay chân.
Trên người có nhiều vết thương do bị chém.
Cửa hàng bị mất 11 chiếc điện thoại di động các loại.
Xác định tính chất manh động của vụ án, đến khoảng 21 h ngày 8 tháng 12.
Công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì phối hợp với đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Đã bắt giữ đối tượng gây án là Lê Anh Chiến, 27 tuổi, trú tại tỉnh Bắc Giang.
Tại cơ quan điều tra, Chiến khai nhận chuẩn bị dao, búa, kéo, kìm, lưỡi cưa, dây dù, găng tay.
Rồi điều khiển xe máy từ thành phố Bắc Giang đến bệnh viện đa khoa huyện Quế Võ gửi xe.
Sau đó, Chiến bắt taxi đến cửa hàng Thế Giới Di Động rồi đột nhập vào bên trong cửa hàng.
Và lấy 11 chiếc điện thoại di động các loại thì bị ông Hanh, nhân viên bảo vệ cửa hàng phát hiện.
Chiến đã dùng dao đâm vào đầu và tay ông Hanh khiến ông nằm im bất động.
Số tầm chục chiếc rồi thì em định tẩu thoát theo lối cũ của em đi ra. Thì lúc đó là thấy chú bảo vệ dậy, thì có ra thì chú bảo vệ dậy đi vệ sinh thì có ra giáp mặt em ở đoạn chỗ nhà vệ sinh. Chú ấy lùi lại chỗ chú ngủ cầm ghế, cầm lấy đánh trả lại tôi. Tôi lúc đó thì tôi có con dao trong tay thì tôi tấn công chú. Sau khi cướp được 11 chiếc điện thoại di động trên.
Chiến đã bắt xe về huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội để tìm cách tiêu thụ tài sản.
Đối tượng đã bán điện thoại cho.
Nhiều người và nhiều cửa hàng khác nhau được khoảng 50 triệu đồng rồi mang tiền đi trả nợ. Lực lượng công an đã từ sáng đến tận chiều tối thì theo công tác nghiệp vụ các anh thì rất là tuyệt vời, thì đã tới tối đã thấy bắt được hung thủ rồi. Đây là một sự thật sự rất bất ngờ và rất cảm ơn các anh công an đã làm việc rất tinh thần trách nhiệm rất là cao và đã bắt được hung thủ sớm để giúp mọi người rồi siêu thị rồi.
Tất cả mọi người, người dân xung quanh cảm giác rất là yên tâm.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã thu giữ toàn bộ tăng vật vụ án và tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Đoàn Thị Kim My, sinh năm 1997.
Chú tại thị xã Sông Cầu vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu điều tra cho thấy từ ngày 11 tháng 8 cho đến ngày 31 tháng 8.
Đoàn Thị Kim My đã có hành vi gian dối, đưa ra thông tin thu mua tôm hùm cao hơn.
Các chủ vựa khác để lừa ông Tô Đình Nữa và hàng chục hộ dân khác ở xã Xuân Phương, thị xã Sông Cầu.
Sau đó, Đoàn Thị Kim My đã đem toàn bộ số tôm thu mua được từ các hộ dân này bán lại cho người khác với giá thấp hơn.
Để chiếm đoạt số tiền gần 1 tỷ 500 triệu đồng dùng vào tiêu xài cá nhân.
Chương trình An ninh 24 giờ sẽ được tiếp tục với bản tin nhịp sống 24 trên 7. Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo.
Bản tin nhịp sống 24 trên.
Kính thưa quý vị, vào sáng ngày 9 tháng 12, Tòa án Nhân dân Tp Hcm mở phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Hải Nam.
Nguyên Phó Chánh án Tòa án Nhân dân quận 4 và cựu giảng viên Lâm Hoàng Tùng về tội xâm phạm chỗ ở người khác.
Theo đó, hai bị cáo trong vụ án là Nguyễn Hải Nam, 46 tuổi.
Cựu Phó Chánh án Tòa án nhân dân quận 4, Lâm Hoàng Tùng, 29 tuổi, cựu giảng viên trường đào tạo bồi dưỡng nghiệp vụ kiểm sát tp hcm.
Bị truy tố về tội xâm phạm chỗ ở người khác theo khoảng 2 điều 158 Bộ luật hình sự, khung hình phạt 1 đến 5 năm tù.
Liên quan vụ án còn có bà Nguyễn Thị Hương Tâm đang bị cơ quan điều tra truy nã.
Bị hại trong vụ án là bà Hoàng Thị Thu Thảo cùng bốn trẻ nhỏ sống chung với bà Thảo.
Trong căn nhà ở địa chỉ số 29 Nguyễn Bỉnh Khiêm, quận 1, tp hcm.
Theo cáo trạng, bà Hoàng Trọng Anh Chi bán căn nhà 29 Nguyễn Bỉnh Khiêm cho bà Hoàng Thị Thu Thảo.
Quá trình mua bán xảy ra tranh chấp nên kiện nhau ra tòa.
Từ tháng 3 năm 2019, bà Thảo cùng các con nhỏ đang sinh sống trong căn nhà này.
Đến chiều ngày 19 tháng 9, ông Tùng là người được bà Chi ủy quyền giải quyết các tranh chấp liên quan đến số nhà 29 Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Ông Nguyễn Hải Nam, bạn ông Tùng, bà Nguyễn Thị Hương Tâm cùng nhiều người khác xông vào nhà dùng vũ lực.
Gây sức ép buộc những người trong nhà phải ra khỏi nhà rồi chiếm giữ đến ngày 28 tháng 9 năm 2020.
Công an quận 1 khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Hải Nam, Lâm Hoàng Tùng.
Viện kiểm sát cho rằng hành vi của Nam và Tùng đủ yếu tố cấu thành tội xâm phạm chỗ ở của người khác.
Do bị hại trong vụ án và một số người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan không có mặt tại tòa sáng nay.
Nên hội đồng xét xử đã quyết định hoãn phiên xử và thời gian mở lại phiên xử là sáng ngày 29 tháng 12.
Liên quan đến vụ án giết người giấu xác trong vali tại quận 7.
Ngày 9 tháng 12, Công an tp Hcm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng đối với Trần Yên Trân.
Sinh năm 1985, quốc tịch Hàn Quốc, về hai tội giết người và cướp tài sản.
Lệnh bắt và các quyết định của Công an tp Hcm đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Trước đó, chiều 27 tháng 11, Công an Tp Hcm đã giữ Jeong In Cheong trong trường hợp giữ người khẩn cấp do gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Ở khu dân cư Him Lam, phường Tân Hưng, quận 7.
Tại cơ quan công an, Cheong In Cheon đã thừa nhận hành vi sát hại đồng hương là Han Tong Đốc, sinh năm 1987.
Cùng quốc tịch Hàn Quốc rồi phân xác giấu trong vali bỏ ở nhiều vị trí tại ngôi nhà ở khu dân cư Him Lam, phường Tân Hưng, quận 7.
Nhằm cướp một số tài sản của người này. Nguyên nhân vụ trọng án được xác định do mâu thuẫn về nợ nần tiền bạc giữa bị can Cheong In Chol và nạn nhân Hen Tong Dok.
Kính thưa quý vị, sáng nay ngày 9 tháng 12, tại một nhà xưởng chuyên làm đồ trang trí Noel và Tết rộng hàng trăm mét vuông nằm trên đường Tam Đa.
Phường Trường Thành, quận 9, tp Hcm đã xảy ra hỏa hoạn khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi và nhà xưởng đổ sập.
Khoảng 7 giờ sáng nay, người dân phát hiện ngọn lửa bốc lên từ nhà xưởng chuyên làm đồ trang trí Noel và Tết nằm trên đường Tam Đa.
Do bên trong xưởng chứa nhiều vật liệu dễ cháy như mút xốp và giấy khiến ngọn lửa bùng lên dữ dội.
Lửa đỏ rực kèm theo cột khói cao nghi ngút và lan rộng ra xung quanh.
Nhận tin báo, nhiều xe nước cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ thuộc cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 9 được huy động, triển khai nhiều hướng để dập lửa.
Bước đầu vụ hỏa hoạn làm gần như toàn bộ nhà xưởng rộng hàng trăm mét vuông cùng nhiều đồ đạc bên trong bị cháy rụi, mái tôn nhà xưởng bị đổ sập.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại từ vụ cháy đang được công an quận 9 làm rõ.
Cũng liên quan đến cháy nổ, trong sáng nay, một vụ cháy lớn cũng đã xảy ra tại căn hộ trong chung cư cũ nằm trên đường Trần Đình Xu, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, khiến nhiều người mắc kẹt bên trong.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy tp Hcm đã nhanh chóng có mặt để dập tắt vụ hỏa hoạn, giải cứu hai người bên trong ra ngoài an toàn.
Vào lúc hơn 8 giờ sáng, lửa bất ngờ bùng phát dữ dội tại một căn hộ nằm trong chung cư cũ 2 tầng, số 46L đường Trần Đình Xu, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngọn lửa lan nhanh khiến công tác chữa cháy ban đầu của người dân không thành, nhiều người bị kẹt bên trong.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm đã điều động nhiều phương tiện, trong đó có xe thang chuyên dụng đến hiện trường chữa cháy từ nhiều hướng, đồng thời giải cứu một cụ già và một nam thanh niên ra ngoài an toàn.
Sau gần 30 phút đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn. Nguyên nhân và thiệt hại đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Kính thưa quý vị, ba vụ tai nạn giao thông đã liên tiếp xảy ra vào sáng nay, ngày 9 tháng 12, trên địa bàn tỉnh Bình Dương khiến 3 người tử vong, 2 người khác bị thương.
Theo đó, vào khoảng 11 giờ 30 phút, xe đầu kéo biển số 51C 74726 lưu thông trên đường liên huyện hướng từ thị xã Tân Uyên ra đường Mỹ Phước Tân Vạn.
Khi đến ngã ba giao nhau với đường DT 743 thì xảy ra va chạm với xe máy biển số 93B1 06415 do một người đàn ông điều khiển. Sau va chạm, nạn nhân ngã xuống đường bị bánh xe đầu kéo cán tử vong.
Trước đó, sáng cùng ngày, trên địa bàn phường Phú Tân, thành phố Thủ Dầu Một cũng xảy ra va chạm giữa xe tải và xe máy trên đường Điện Biên Phủ ngay trước khu công nghiệp Kim Huy, khiến nam thanh niên đi xe máy biển số 47E1 41394 tử vong.
Cũng trong ngày vào lúc 6 giờ tại phường Khánh Bình, thị xã Tân Uyên, xe tải chạy trên đường DT 747 đã lao vào quán ăn sáng bên đường khiến một phụ nữ đang dừng xe mua đồ ăn tử vong, hai người khác bị thương.
Kính thưa quý vị, vaccine phòng ngừa COVID-19 đã xuất hiện tại một số quốc gia trên thế giới.
Và tại Việt Nam, thông tin Bộ Y tế đang thử nghiệm lâm sàng và sắp đưa ra thị trường đang thu hút sự quan tâm lớn của cộng đồng.
Vậy các chuyên gia nhận định như thế nào về vaccine phòng ngừa Covid-19 nói chung và vaccine Covid-19 do Việt Nam sản xuất nói riêng?
Bắt đầu từ tháng 6 năm 2021, Việt Nam sẽ lần đầu tiên sở hữu vaccine phòng ngừa Covid do chính các công ty trong nước sản xuất.
Sau gần một năm chiến đấu với dịch bệnh.
Việc nghiên cứu thành công vaccine khiến không ít người dân nhìn nhận.
Đây là thông tin tích cực nhất trong những ngày cuối năm 2020, sau thời gian chịu nhiều tổn thất nặng nề do dịch Covid-19 gây ra.
Mà trước cái thông tin mà có cái vaccine cho người dân của Việt Nam mình á, thì đầu tiên mình cảm thấy nó rất là phấn khích luôn á.
Tại vì cái mùa dịch này làm cho mình bị đình trệ công việc nó rất là nhiều.
Nhưng mà khi mà nếu mà có cái thử nghiệm đó, mình sẽ tiên phong để thử nghiệm thử.
Để giúp dân Việt Nam của mình có thể là có một cái vaccine để chữa cái Covid hiện nay.
Đối với giới chuyên gia, việc sản xuất thành công vaccine phòng ngừa Covid-19 là thông tin tốt.
Chứng minh năng lực y tế của Việt Nam, giúp ngành y tế và cả nước lạc quan hơn trong cuộc chiến chống Covid-19.
Dù vậy, vẫn còn đó những nỗi lo bởi sản xuất thành công vaccine và đưa nó vào thực tế cần phải có thêm thời gian.
Lẽ đương nhiên là khi một cái vaccine mà được những cái tổ chức khá là uy tín chấp nhận, ví dụ như FDA hay là bên châu Âu thì nó sẽ chặt hơn.
Tuy nhiên đối với Covid thì chúng ta biết là cái sự hiệu quả và sự an toàn một mức độ nào đó là nó đã có rồi.
Còn khi đưa ra thị trường thì chắc chắn người ta phải đánh giá lại tiếp.
Mà vaccine nào cũng vậy thôi, sau khi ra thị trường người ta vẫn tiếp tục phải đánh giá cái hiệu quả nhất định của nó.
Tuy nhiên nếu sau khi kết thúc cái pha mà với mấy chục ngàn người á, thì nó là tương đối là đã khá là ổn định.
Nguyên tắc vaccine khi nào đủ người ta mới chích đại trà.
Trong thời gian chưa đủ thì chắc chắn người ta sẽ chọn những đối tượng ưu tiên.
Mà hiện nay chúng ta biết có hai cái đối tượng ưu tiên, đó là những người mà có nguy cơ cao.
Sống ở những cái khu vực nguy cơ cao, ví dụ như người bệnh mãn tính hoặc là trong cái trận trại dưỡng lão.
Cái thứ hai là những người chăm sóc trực tiếp những người đó, nhân viên y tế, những người làm ở cái viện dưỡng lão.
Thì chắc chắn là họ sẽ chọn những đối tượng đó trước.
Khi họ sản xuất đủ vaccine thì họ sẽ cố gắng làm sao mở rộng ra những đối tượng khác.
Và thông thường thì cố gắng làm sao phải giải quyết được 70% trong cái cộng đồng thì mình mới gọi là có thể ngăn ngăn dịch được.
Theo kế hoạch của nhà sản xuất, dự kiến trong tháng 12 sẽ đưa vaccine Nanocovax vào thử nghiệm ở người.
Đây là vaccine ngừa Covid-19 do công ty Nanogen sản xuất với công suất dự kiến là 50 triệu liều vaccine một năm.
Trước mắt là 2 triệu liều thử nghiệm.
Kỳ vọng của bên Nanogen đó là làm sao mà cái vaccine này có khả năng tạo đáp ứng miễn dịch tốt.
Một trong số những cái khó khăn của Nanogen trong lúc này là và một trong số những cái thử thách của đội ngũ nghiên cứu của Nanogen trong lúc này.
Ngoài cái việc là thử nghiệm lâm sàng xong.
Thì trong thời gian thử nghiệm lâm sàng thì chúng tôi phải đi làm nâng cái quy mô sản xuất đó.
Thì để khi mà mình thử nghiệm lâm sàng thành công.
Mình sẽ có sẵn một cái lượng vaccine để tham gia vô cái việc mà chủng ngừa cho Việt Nam.
Nhìn lại những thiệt hại kinh tế, những tổn thất về người trong suốt một năm qua có thể thấy.
Việc cho ra đời vaccine ngừa Covid-19 thực sự là bước tiến lớn.
Là nỗ lực không mệt mỏi của ngành y tế trong việc ngăn chặn đại dịch SARS-CoV-2.
Và trước khi vaccine Nanocovax chính thức.
Được phép lưu hành trên thị trường.
Thì biện pháp 5K đang được Bộ Y tế khuyến nghị.
Vẫn là phương án phòng dịch tốt nhất, hiệu quả nhất mà người dân cần tuân thủ nghiêm ngặt.